Hiện nhiều ca mắc COVID-19 qua sàng lọc y tế. Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những tin tức nổi bật sẽ có trong bản tin tối ngày hôm nay.
Trước khi đến với phần thông tin chi tiết, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phần cập nhật số ca mắc COVID-19 mới nhất ngày hôm nay 28 tháng 10.
Tính từ mười bảy h ngày 27 tháng 10 đến mười bảy h ngày 28 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 4.892 ca nhiễm mới.
Trong đó có 4 876 ca nhập cảnh và 16 ca ghi nhận trong nước, tăng 472 ca so với ngày trước đó, tại 16 tỉnh thành phố, có 1.980 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh một sáu mươi chín.
Đồng Nai bảy trăm linh.
bình dương sáu trăm mười tám
Tây Ninh 190.
Hà Giang một trăm linh.
Kiên Giang một trăm linh.
tiên giang một trăm sáu mươi
tiền giang một trăm ba mươi chín
cần thơ một trăm ba mươi tám
quảng nam một trăm hai mươi chín
Sóc Trăng.
bình thuận một trăm mười sáu
Trà Vinh 92.
Phú Thọ.
Đắk Lắc.
Cà Mau bảy mươi.
58, Nghệ An bốn mươi.
Bến Tre.
Hậu Giang.
Nam Định.
Hà Nội ba mươi một.
Thừa Thiên Huế ba mươi.
Khánh Hòa.
Đồng Tháp.
Vĩnh Long hai mươi.
Ninh Thuận hai mươi.
thanh hóa hai mươi hai
22, Hà Nam hai mươi.
Lâm Đồng.
Bà Rịa Vũng Tàu mười chín.
Bắc Ninh 12.
Phú Yên.
Quảng Ngãi chín.
Quảng Bình chín.
Vĩnh Phúc.
Quảng Trị.
Đắk Nông sáu.
Bình Định năm.
Đà Nẵng.
Bắc Giang ba.
Hưng Yên hai.
Lào Cai hai.
Quảng Ninh một.
Lạng Sơn một.
Thái Nguyên một.
Yên Bái một.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Bạc Liêu giảm hai trăm bốn mươi.
Đắk Lắc giảm một trăm bảy mươi.
Thành phố Hồ Chí Minh giảm 71.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Đồng Nai tăng hai trăm bốn mươi.
Hà Giang tăng một trăm sáu mươi.
Bình Dương tăng 97.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 3 980 ca một ngày.
Tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 905.477 ca nhiễm, đứng thứ 40 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 152 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 9.193 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 900.669 ca, trong đó.
Có 811.146 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 13 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên, Hòa Bình, Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 420.
Mươi chín tám mươi hai, Bình Dương 239.024, Đồng Nai 63.715, Long An 34.540.
Tiền Giang 16.124. Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày một sáu trăm 49.
Tổng số ca được điều trị khỏi tám trăm mười ba chín trăm sáu mươi.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là hai sáu trăm tám mươi ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 1 803, thở oxy dòng cao HFNC 446, thở máy không xâm lấn 99, thở máy xâm lấn 319.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ mười bảy h 30 ngày 27 tháng 10 đến mười bảy h 30 ngày 28 tháng mười.
Ghi nhận 54 ca tử vong.
Tại tp hcm 25, Bình Dương 6, Tiền Giang 4, Long An 4, Tây Ninh 4, Đồng Nai 3, Sóc Trăng 2, Kiên Giang 1, Cần Thơ 1, Đắk Lắc 1, Bạc Liêu 1, An Giang 1, Ninh Thuận.
Một.
Bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 60 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 21.910 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân.
số ca tử vong trên một triệu dân xét thứ hai mươi tám trên bốn mươi chín quốc gia và vùng lãnh thổ
Thưa quý vị, chuyển đến một thông tin của Thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, bên lề kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15, Chủ tịch Ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi đã chia sẻ về việc mở lại dịch vụ ăn uống tại chỗ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Theo ông Phan Văn Mãi, chủ quán và chính quyền địa phương phải quản lý để việc mở bán tại chỗ đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch như phục vụ 50% công suất và các biện pháp khác.
Đối với việc thí điểm cho bán bia rượu tại thành phố Thủ Đức và quận 7, ông Mãi nhìn nhận, có ý kiến cho rằng bán ăn tại chỗ thì không nên bia rượu, có ý kiến thì nên.
Vì vậy, thành phố muốn có thí điểm để có thực tiễn, nếu tình hình tốt, cải thiện thì việc này sẽ được mở ra.
Ông Mãi khẳng định, trong thời gian thí điểm này đến ngày 15 tháng 11, ngoài Chủ tịch UBND tp Thủ Đức và quận 7 phải theo dõi, đánh giá.
Thì Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm sẽ theo dõi, đánh giá và có sơ kết.
Rút kinh nghiệm để tính tiếp. Nếu ổn, dân cũng không nên chủ quan khi đã tiêm vaccine, kể cả tiêm đủ hai liều vaccine cứ đi tự do, tập trung đông người.
Đây là suy nghĩ không đúng trong phòng bệnh.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin tối nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.